Mặc dù các công trình cấp nước sinh hoạt tại Phú Yên được đầu tư nhiều, nhưng hàng năm.
Vào mùa nắng nóng, Phú Yên có ít nhất từ 5.000 đến 7.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Nguyên nhân là do chỉ có 32 trên 89 công trình hoạt động có hiệu quả.
Số còn lại hoạt động trung bình, yếu kém và thậm chí là không hoạt động.
Giải quyết thực trạng này, hầu như năm nào tỉnh Phú Yên cũng đề nghị Trung ương hỗ trợ kinh phí.
Nhiều tỷ đồng tìm kiếm nguồn nước sinh hoạt và riêng năm.
2016 là 11,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khó nhất hiện nay là tất cả công trình cấp nước sinh hoạt tập trung chủ yếu được đầu tư.
Từ nguồn vốn chương trình Mục tiêu Quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn của Trung ương.
Hiện chương trình này đã được lồng ghép vào chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nên không còn nguồn vốn riêng để đầu tư, nâng cấp mở rộng công trình cấp nước.
Khắc phục thực tế trên, theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên Hoàng Văn Trà.
Tỉnh đã đăng ký danh mục các dự án đầu tư, nâng cấp mở rộng công trình cấp nước.
Từ nguồn vốn đầu tư trung hạn giai đoạn 2016-2020 và các nguồn vốn khác với tổng vốn đăng ký gần 1.000 tỷ đồng.
Đến nay, có 3 dự án được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thống nhất trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Gồm hai dự án nâng cấp, mở rộng công trình cấp nước sinh hoạt thôn Chiêm Đức, xã Xuân Quang 2.
Và thôn Thạnh Đức, xã Xuân Quang 3, huyện Đồng Xuân.
Sửa chữa, nâng cấp công trình cấp nước thôn Lệ Uyên, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu với tổng mức đầu tư là 44,6 tỷ đồng.
Đồng thời ban hành danh mục các dự án đầu tư, nâng cấp, mở rộng các công trình cấp nước sinh hoạt bền vững.
Tại các vùng thường xuyên bị hạn hán, thiếu nước sinh hoạt theo nhiều hình thức để huy động các nguồn lực đầu tư.